Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 đã chính thức khai mạc bằng hình thức trực tuyến.
Đây là chuỗi hoạt động cuối cùng của năm Chủ tịch ASEAN và là một trong những hoạt động quan trọng nhất.
Của nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì hội nghị cấp cao ASEM 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao liên quan.
Dự hội nghị có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đại diện đoàn ngoại giao các nước, các tổ chức quốc tế tại Hà Nội, lãnh đạo cấp cao 10 nước thành viên ASEAN.
Tổng thư ký ASEAN dự sự kiện theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu chào mừng tại lễ khai mạc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Trong năm 2020, các nước ASEAN đều đã thể hiện bản lĩnh và quyết tâm, nỗ lực vượt qua nhiều khó khăn thách thức.
Từ cam kết chính trị ở cấp cao nhất đến các biện pháp triển khai đồng bộ, nhịp nhàng của cả bộ máy.
Cũng như giữa các quốc gia thành viên.
Chúng ta đã chứng kiến tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng của ASEAN được thể hiện mạnh mẽ trong phòng ngừa.
Kiểm soát covid mười chín cũng như khắc phục hậu quả dịch bệnh, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Đẩy mạnh phục hồi kinh tế, niềm tin của người dân đối với khả năng ứng phó dịch bệnh của các chính phủ trong khu vực đều ở mức cao.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng định vị chỗ đứng phù hợp cho ASEAN trong thế giới thời kỳ hậu Covid-19 là một vấn đề lớn.
Mong muốn và ý chí mạnh mẽ giữ gìn một khu vực hòa bình, ổn định, đoàn kết và thống nhất trên cơ sở luật pháp quốc tế đã.
Và cần tiếp tục trở thành giá trị cốt lõi của Đông Nam Á và cộng đồng ASEAN.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020, trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng.
Việt Nam trân trọng sự đoàn kết, ủng hộ, hỗ trợ quý báu từ các quốc gia thành viên, các đối tác và bạn bè quốc tế của ASEAN.
Để cộng đồng ASEAN vững vàng vượt qua thách thức, giữ vững đả liên kết, xây dựng cộng đồng và củng cố vai trò trung tâm của ASEAN.
Xây dựng khu vực Đông Nam Á hòa bình, hữu nghị, hợp tác, trung lập và ổn định.
Chỉ có thông qua hợp tác, tin cậy và chung sức đồng lòng, ASEAN và thế giới mới có thể cùng nhau vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Khôi phục tăng trưởng kinh tế, duy trì hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.
Phát biểu khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan giữa ASEAN và các đối tác.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, dịch bệnh COVID-19 đã không thể cản trở tiến trình của cộng đồng ASEAN.
Hợp tác trên ba trụ cột vẫn được triển khai tích cực, đúng tiến độ trong kế hoạch tổng thể thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Nhấn mạnh đến nhu cầu cần thiết nâng cao năng lực thể chế và khả năng vận hành hiệu quả của bộ máy ASEAN để thích ứng với các yêu cầu, đòi hỏi của tình hình mới.
Thủ tướng cho rằng việc ra soát triển khai hiến chương ASEAN là rất cần thiết và cho biết tại.
Các nhà lãnh đạo sẽ cho ý kiến chỉ đạo về nhiệm vụ quan trọng này. Cùng với đó, thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống dịch, vừa thúc đẩy phục hồi.
Hội nghị lần này sẽ chính thức thông qua khung phục hồi tổng thể ASEAN và kế hoạch triển khai cụ thể cho cả ba trụ cột.
Thủ tướng nêu rõ, nhận thức được lợi thế và nguy cơ đặt ra với khu vực, ASEAN trên tinh thần tự cường.
Đã tỉnh táo và kiên định tiếp cận cân bằng và hài hòa, giữ vững vai trò trung tâm, không bị trao đảo, cuốn vào các dòng xoáy biến động thế giới và khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh tuyên bố của các bộ trưởng ngoại giao ASEAN nhân kỷ niệm 53 năm thành lập hiệp hội.
Đã khẳng định được quyết tâm duy trì khu vực Đông Nam Á hòa bình, an ninh, ổn định và trung lập.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng khẳng định quyết tâm của ASEAN sẽ thông qua các tuyên bố quan trọng với các đối tác dịp này.
Đồng thời tin tưởng và mong muốn với tinh thần đoàn kết và tự cường, ASEAN sẽ vững vàng vượt lên các thách thức, hướng tới cuộc sống ấm no.
Thịnh vượng cho hơn 600 triệu người dân, đóng góp hiệu quả cho hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan là dịp để ASEAN đánh giá một cách tổng thể.
Những kết quả hợp tác trong năm cả trong nội khối cũng như với các đối tác, đề ra định hướng ưu tiên cho giai đoạn tiếp theo.
Đây cũng là dịp duy nhất trong năm lãnh đạo ASEAN họp với lãnh đạo hầu hết các đối tác quan trọng của ASEAN.
Về chương trình, dự kiến có 20 hoạt động ở cấp cao, trong đó hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Các hội nghị cấp cao ASEAN cộng 1 với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Hoa Kỳ, Liên Hợp Quốc, Australia.
Và cấp cao kỷ niệm 45 năm quan hệ đối tác ASEAN New Zealand.
Hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 lần thứ 23, Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15.
Hội nghị cấp cao các nước tham gia Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Dịp này cũng sẽ diễn ra các hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản, Mekong Hàn Quốc.